Tin về 14 ca dương tính mới với SARS-CoV-2. Như vậy là liên quan đến điểm dịch này, đến nay đã ghi nhận 45 ca mắc. Từ 0 giờ ngày hôm nay 28 tháng 8, tỉnh Gia Lai quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 toàn thành phố Pleiku.
Trong thời gian thực hiện giãn cách thì toàn thành phố Pleiku sẽ kiểm soát khoanh vùng, thiết lập chốt chặn tại các cửa ngõ giao thông của thành phố, giãn cách xã hội nghiêm túc.
Thành phố Pleiku tạm dừng tất cả các hoạt động trường học, hoạt động công cộng, cơ sở vui chơi giải trí tập trung đông người, các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Các hoạt động hội họp không cần thiết cũng phải dừng. Trường hợp phải tổ chức họp phải có ý kiến của cơ quan có thẩm quyền, tuân thủ tuyệt đối nguyên tắc 5K của Bộ Y tế cùng các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Các cơ quan ban ngành đoàn thể, đơn vị của trung ương và địa phương đóng chân trên địa bàn thành phố Pleiku, các cơ quan ban ngành đoàn thể, Ủy ban nhân dân các xã phường của thành phố.
Thực hiện việc sắp xếp, bố trí nhân viên làm việc luân phiên, số lượng người làm việc tại công sở không quá 50% tổng số lao động của đơn vị.
Cách ly tập trung là biện pháp nhằm kiểm soát sự lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Thế nhưng thời gian qua tại nhiều địa phương, tình trạng một số người trốn khỏi khu cách ly tập trung, thậm chí có những người ở bên ngoài cố tình tìm cách tiếp cận vào bên trong khu cách ly.
Chỉ để gặp gỡ người thân hay là tiếp tế các mặt hàng không thiết yếu vẫn xảy ra. Điều này đã gây ảnh hưởng rất lớn tới sự an toàn và nỗ lực phòng chống dịch của chính quyền cơ sở.
Đòi hỏi công tác quản lý giám sát, đảm bảo an ninh trật tự, phòng ngừa các vi phạm pháp luật có thể xảy ra tại khu cách ly tập trung phải được tăng cường hơn nữa, đáp ứng yêu cầu ngăn chặn, ứng phó với dịch bệnh đang rất cấp bách hiện nay.
Khu vực cách ly tập trung thuộc quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội với quy mô 1.000 giường bệnh. Hơn 740 trường hợp F1 đã được cách ly tại đây.
Cán bộ chiến sĩ công an quận được tăng cường tham gia ứng trực 24 trên 24 giờ.
Camera vòng trong.
Và khu vực vòng ngoài cũng được lắp đặt.
Để đảm bảo các tình huống phát sinh gây mất an ninh trật tự sẽ được lực lượng công an kịp thời phát hiện.
Dù là thời điểm đêm khuya hay sau khi kết thúc công việc tuần tra thì tình hình an ninh trật tự vẫn phải được giám sát liên tục.
Không chỉ là đảm bảo an toàn cho khu vực cách ly tập trung mà còn cho khu dân cư liền kề.
Việc lắp camera an ninh để thứ nhất là giúp cho cán bộ chiến sĩ nhận diện được nhanh các hành vi.
Vi phạm cũng như là người dân bên ngoài có thể là đột nhập từ bên ngoài vào để mà đưa các cái đồ dùng không cần thiết cho những người trong khu cách ly.
Cách đây ít ngày, tại Bắc Giang, lợi dụng thời điểm đêm khuya, người đàn ông này đã trèo tường trốn khỏi khu cách ly tập trung.
Một trường hợp khác tại Đắk Lắk là F1 của bệnh nhân COVID-19 nhưng lợi dụng lúc cán bộ đang ăn cơm.
Cô gái này đã bỏ trốn khỏi khu cách ly.
Thậm chí có những thanh niên tìm cách đột nhập vào khu cách ly.
Chỉ để thăm bạn gái.
Đây là bài học kinh nghiệm, đòi hỏi công tác giám sát, quản lý, đảm bảo an ninh trật tự, phòng ngừa các vi phạm pháp luật tại khu cách ly phải được tăng cường hơn nữa.
Diễn tập phương án đảm bảo an ninh trật tự tại khu cách ly tập trung, lực lượng công an cơ sở đã đặt ra một số tình huống có thể xảy ra.
Công dân cách ly có hành vi gây dối, không chấp hành nghiêm quy định, xảy ra các hành vi vi phạm pháp luật trong khu cách ly.
Công dân trốn khỏi khu cách ly.
Hay xảy ra sự cố cháy nổ.
Đối với mỗi tình huống, lực lượng công an đều có các biện pháp để giải quyết, đảm bảo không để đột xuất bất ngờ.
Đội phòng cháy cháy cũng đã xây dựng kế hoạch để kiểm tra rà soát toàn bộ hệ thống phòng cháy cháy và thiết bị phòng cháy cháy được trang cấp tại khu cách ly.
Và có xây dựng các hướng dẫn khi có cháy nổ sự cố xảy ra là hoàn toàn có thể sử dụng được dập tắt những đám cháy ban đầu.
Ngay sau khi có cái quyết định của thành phố về cái thành lập khu cách ly tập trung tại quận Bắc Từ Liêm.
Thì ban chỉ huy công an quận cũng đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ ngay lập tức xây dựng các phương án để mà triển khai cho cán bộ chiến sĩ tập luyện các cái tình huống mà đột xuất bất ngờ.
Cũng như là các cái tình huống mà thường xảy ra tại các khu cách ly khác để mà cán bộ chiến sĩ làm quen với công tác bảo vệ.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội đang có những diễn biến phức tạp.
Nhiều địa điểm trong các khu dân cư bị phong tỏa, số lượng người tại các khu cách ly tập trung dự báo sẽ tăng lên.
Trong khi lực lượng tại cơ sở gặp nhiều khó khăn khi vừa phải tham gia phòng chống dịch, vừa phải đảm bảo an ninh trật tự.
Việc tăng cường ứng dụng thiết bị kỹ thuật giám sát bằng hình ảnh qua hệ thống camera an ninh như thế này là biện pháp phù hợp.
Đang được công an một số quận huyện áp dụng và sẽ nhân rộng.
Nhằm phát hiện, phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả hơn với các hành vi vi phạm pháp luật.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trong mùa dịch.
Cùng với các đơn vị đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự tại khu cách ly tập trung.
Luôn có mặt trong những điểm nóng của mọi trận tuyến còn phải kể đến các chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Không quản khó khăn, họ vẫn ngày đêm bám địa bàn, bền bỉ tiếp sức cho tuyến đầu chống dịch, thực hiện nhiệm vụ vì mệnh lệnh của trái tim.
Hơn 2 tháng nay, Thượng úy Lê Văn Cường chưa một lần về thăm gia đình.
Cùng với anh, hàng trăm chiến sĩ cơ động phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk.
Luôn sẵn sàng tăng cường cho các chốt phòng chống dịch covid mười chín.
Làm nhiệm vụ chốt chặn, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cảm thấy hãnh diện khi ở trên tuyến đầu chống dịch, anh và đồng đội luôn tâm niệm.
Phải đoàn kết, quyết tâm khắc phục mọi khó khăn, cùng với chính quyền và các lực lượng khác sớm đẩy lùi dịch bệnh.

Phải cùng tất cả các lực lượng quyết tâm chống dịch.
Mà đây là một cái khu điều trị toàn bộ.
Bệnh nhân ở đây là F0.
Vì thế là tụi em xác định là mình có thể sẽ bị nhiễm bệnh bất cứ lúc nào.
Nhưng mà không vì thế mà ý chí anh em là lúc nào cũng sẵn sàng lao vào để mà làm việc.
Không ngại khó ngại khổ.
Còn đây là hình ảnh tại chốt phòng chống dịch trên quốc lộ 14.
Đoạn qua xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Mỗi người dân khi qua chốt đều phải có giấy khai báo y tế.
Và yêu cầu quay đầu khai báo nếu không đủ điều kiện.
Tuy nhiên, có tình trạng một số đối tượng cố tình vượt chốt kiểm dịch.
Khi đã sử dụng rượu bia như thế này.
Bên cạnh đó, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Vẫn tăng cường ứng trực, giám sát tại bệnh viện giã chiến số 1 của tỉnh.
Nơi đang chữa trị cho các bệnh nhân mắc covid mười chín.
19. Tổ của em làm ở đây thì hơn một tháng rồi em chưa về.
Trung bình một ngày làm khoảng 8 tiếng.
Nhưng mà có những ngày có những đoàn xe về đông.
Thì có thể chúng em tăng ca hơn, làm nhiều hơn.
Nói chung là cũng có chút vất vả, khó khăn.
Mưa gió, nắng mưa thì cũng đều tham gia đứng chặn chốt.
Cũng trong những ngày thành phố Buôn Ma Thuột thực hiện giãn cách xã hội.
theo chỉ thị mười năm mười sáu
Những chiến sĩ cảnh sát cơ động đã có mặt tại các tuyến phố.
Để tuần tra kiểm soát, nhắc nhở và xử lý những người vi phạm.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch tốt nhất.
Nhằm thực hiện mục tiêu chủ yếu.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
vừa triển khai công tác phòng chống dịch bệnh một cách tốt nhất.
Chúng tôi cũng đã thực hiện công tác cao điểm.
Kế hoạch của giám đốc công an tỉnh.
Cũng đã tập trung vào tuần tra kiểm soát.
Tuần tra vũ trang.
Đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã phối hợp với cả các sở ban ngành.
Tiếp đón bà con nhân dân ở Đắk Lắk.
Ở các tỉnh ở phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh như Tây Ninh rồi Đồng Nai, Bình Dương.
Về tỉnh qua cái đón nhận bà con đi làm ăn xa về.
Chúng tôi cũng đã cố gắng là quán triệt cán bộ chiến sĩ.
Đảm bảo cái an toàn.
và cả công tác phòng chống dịch bệnh.
Có thể nói, với lực lượng công an nói chung.
Và lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Với việc đề cao trách nhiệm, nghĩa vụ của mình.
Đã đóng góp một vai trò lớn.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Chốt chặn kiểm soát không để dịch bệnh lây lan.
Mang lại bình yên cho nhân dân.
Bản tin tiếp tục với những thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Danh.
Trú tại huyện Thăng Bình.
Để điều tra xử lý về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào đêm ngày 21 tháng 8.
Trong lúc ăn nhậu, Danh và một người bạn cùng thôn.
Xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với nhóm thanh niên khác.
Sau đó bỏ chạy.
Nhận tin báo, cán bộ công an xã Tam Thành.
Đã đến hiện trường giải quyết vụ việc.
Lập biên bản tạm giữ xe máy.
Do nhóm của Danh để lại.
Tuy nhiên sau đó Danh cùng với 7 đối tượng khác.
Mang theo nhiều hung khí quay lại quán nhậu.
Chửi bới yêu cầu công an trả lại xe máy.
Không được chấp nhận danh hăm dọa.
đòi chém cán bộ chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ.
Nhóm đối tượng sau đó đã bỏ trốn.
Và bị lực lượng công an truy bắt.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Rạng sáng ngày 27 tháng 8.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với công an xã Tân Sơn.
Đã phát hiện một quán karaoke trên địa bàn.
Đang hoạt động trái phép.
Vi phạm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Cơ sở này do Trần Thị Xuân làm chủ.
Kiểm tra quán hát.
Lực lượng chức năng phát hiện.
Tại ba phòng có 20 trường hợp nam nữ.
Đang tụ tập hát hò.
Bất chấp quy định giãn cách trong thời điểm dịch bệnh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Bảng.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý cơ sở kinh doanh.
Và các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Gan.
Sinh năm 1974 về tội giết người.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Lâm.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Hộ khẩu thường trú tại ấp 2A.
Xã Hưng Thạnh, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo tròn kích thước 0,4 cm.
Cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Trần Văn Bình.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Thuận.
Xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo tròn kích thước 0,3 cm.
Cách 1 cm trên sau mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ.
nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.